các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Bắt giữ đối tượng Thảo Nhìa Minh, hộ khẩu thường trú tại bản Păng Hóc, huyện Mường Mày, tỉnh Phong Sa Lì, đang vận chuyển 10 bánh heroin.
Ngoài 10 bánh heroin, lực lượng chức năng còn thu giữ thêm hai súng ngắn, một khuôn ép, một máy xay để ép ma túy.
Hiện bộ đội biên phòng tỉnh Điện Biên phối hợp với lực lượng an ninh tỉnh Phong Sa Lì đấu tranh khai thác đối tượng, mở rộng điều tra.
Ngay sau khi phá thành công chuyên án này, Đại tá Hoàng Minh Tuấn, chỉ huy trưởng Bộ đội Biên phòng tỉnh Điện Biên, trưởng ban chuyên án đã tới chúc mừng và thưởng nóng cho lực lượng phá án hai tỉnh Điện Biên và Phong Sa Lì.
Còn tại Cần Thơ, các trinh sát phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố vừa bắt quả tang hai đối tượng đang trên đường vận chuyển số lượng lớn ma túy đá đi tiêu thụ.
Hai đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Đình Thắng và vợ là Nguyễn Thị Ngọc Yến, trú tại quận Cái Răng, thành phố Cần Thơ.
Tăng vật thu giữ gồm hai bọc ni lông chứa ma túy dạng đá với tổng trọng lượng 200 g cùng một số tăng vật khác.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận số ma túy trên được mua từ thành phố Hồ Chí Minh rồi đem về thành phố Cần Thơ, chia nhỏ bán lại cho các con nghiện để kiếm lời.
Vào chiều qua, đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3 thành phố Hồ Chí Minh cho biết đang tạm giữ hình sự Phạm Thanh Tuấn trú quận 6 để điều tra về hành vi làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Kết quả điều tra bước đầu cho thấy Tuấn đã dùng đồ họa làm giả con dấu, rồi tự xưng là người của một số ngân hàng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh để ký kết hợp đồng mua bán đồ điện tử qua mạng.
Hiện tại số tài sản Tuấn đã lừa đảo được của bốn cửa hàng công ty với tổng số tiền lên đến gần 2 tỷ đồng.
Tuy nhiên đây chỉ là con số ban đầu, cơ quan điều tra nhận định còn nhiều nạn nhân khác.
Bốn nghi can khác liên quan đến vụ việc cũng được mời lên lấy lời khai, làm rõ về hành vi vận chuyển tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Đề nghị ai từng là bị hại của thủ đoạn lừa đảo trên đến đội cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội công an quận 3 để trình báo.
Giả vờ mượn xe của người quen rồi đem đi cầm lấy tiền tiêu xài, đối tượng Võ Minh Thuận trú tại xã Long Đức, thành phố Trà Vinh.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Trà Vinh ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngày 23 tháng 4 năm 2016, Võ Minh Thuận cùng Phạm Hữu Phước đến nhà anh Trần Minh Thuận ở phường 5 thành phố Trà Vinh để tổ chức nhậu.
Sau đó anh Trần Minh Thuận đưa xe mô tô của mình nhờ Phước đi mua nước đá.
Nảy sinh ý định chiếm đoạt xe của anh Trần Minh Thuận, Võ Minh Thuận đi theo Phước và điều khiển xe không trở lại.
Đến ngày 2 tháng 5, anh Trần Minh Thuận phát hiện xe của mình dựng trước một cửa hàng tại khóm 2 phường 5, liền chi hô và cùng người dân bắt Võ Minh Thuận.
Tại cơ quan công an, Võ Minh Thuận khai nhận trước đó đã hai lần giả vờ mượn xe của người quen trên địa bàn thành phố Trà Vinh rồi đem đi cầm lấy tiền tiêu xài.
Đối tượng này cũng đã từng có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Một đối tượng đã từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản lại tiếp tục lấy trộm 48 chiếc điện thoại di động và một chiếc xe máy, tổng giá trị hơn 100 triệu đồng.
Thông tin chi tiết vụ việc sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố bắt tạm giam đối tượng Bùi Văn Hòa về tội trộm cắp tài sản.
Trước đó thấy một cửa hàng bán điện thoại di động ở thôn Giang Thịnh, xã Tam Giang quên khóa cửa, Hòa đã lẻn vào lấy trộm 48 chiếc điện thoại di động và một chiếc xe Airblade, tổng trị giá tài sản khoảng hơn 105 triệu đồng.
Được biết, Hòa đã có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Còn tại Tây Ninh, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh vừa phát hiện bắt giữ hai đối tượng Dương Văn Lý và Hà Văn Sung về hành vi trộm cắp xe máy.
Khi hai đối tượng trên đến khu vực xã Đồng Khởi, huyện Châu Thành thì phát hiện có xe máy dựng trước cửa hàng tạp hóa không có người trông coi.
Hai đối tượng đã dùng đoàn phá khóa xe rồi lấy trộm. Khi đang trên đường mang xe đi tiêu thụ thì bị bắt giữ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng khai nhận, ngoài trộm chiếc xe trên, chúng đã thực hiện 5 vụ trộm xe trên địa bàn tỉnh Tây Ninh và Bình Phước.
Thời gian gần đây, tại khu vực chợ thị trấn Đầm Dơi, huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau xuất hiện tình trạng móc túi.
Nạn nhân là những người dân ở các vùng nông thôn ra chợ mua vàng.
Thế nhưng chỉ trong nháy mắt, bọn chúng đã ra tay lấy hết số vàng mà họ tích góp từ rất nhiều năm.
Thủ đoạn rất chuyên nghiệp, thực hiện hành vi giữa ban ngày và ngay chốn đông người.
Nhiều bị hại đã phải đến kêu cứu với cơ quan chức năng.
Chị Nguyễn Thị Thúy Kiều, cư ngụ xã Tân Duyệt, huyện Đầm Dơi cho biết.
Trong lúc đang chọn mua vàng ở tiệm vàng Dũng ở thị trấn Đầm Dơi.
Chị đã bị hai người phụ nữ vờ chen lấn và ra tay móc túi lấy đi một sợi dây chuyền.
Một chiếc nhẫn vàng 18K và hai chiếc nhẫn vàng 24K.
Dù trước đó chị đã cẩn thận để chúng vào túi áo khoác có khóa lại.
Số vàng trên là tài sản của vợ chồng người thợ hồ tích góp từ rất lâu.
Mới có bước vô tiệm vàng thì em mới hỏi là em lựa vàng thôi.
Em lựa như cái tấm lắc nhỏ để mang thôi.
Nhưng mà vừa.
Chị tiệm vàng đưa ra cho em coi thì có cái bà đó, bà đứng sát bên.
Rồi bả cũng coi coi như em vậy đó.
Rồi thì quay qua quay lại là bả móc, bả đem mất tiêu luôn rồi.
Cũng giống như trường hợp của chị Kiều, chị Lê Thu Hà.
Trú tại xã Tân Dân, huyện Đầm Rơi.
Sau khi mua vàng, chị Hà đã cẩn thận dùng kim gài lại túi áo rồi vào chợ thị trấn.
Trong lúc đang lựa đồ, bằng thủ đoạn giả vờ chen lấn.
Người phụ nữ đứng cạnh móc túi lấy đi hơn hai cây vàng 24K.
Rồi chị lựa củ cải trắng thì lựa rồi bắt đầu nó cũng mua nữa.
Rồi cái bắt đầu nó chạy hù hù đi, nhỏ bán này nó không có cần.
Nó trời, đàn bà gì mà chạy dữ trời vậy, đường lộ nhỏ mà chạy dữ vậy.
Hỏi chứ bả trả tiền con chưa?
Nó nói chưa, ý là trả rồi, mua rồi trả rồi.
Rồi tôi chụp cái túi thì nó móc hết trơn, rồi tôi mới bắt đầu tôi la tôi chạy.
Thì ban quản lý chợ đấy cũng đuổi theo.
Nhận được tin báo các vụ móc túi xảy ra.
Lực lượng công an huyện Đầm Rơi.
Đã nhanh chóng lần theo dấu vết bọn móc túi qua lời mô tả của bị hại.
Chỉ trong thời gian ngắn, hai đối tượng Lê Thị Bích và Lê Văn Châu.
Cùng chú tại xã Ninh Quế A, huyện Hồng Dân, tỉnh Bạc Liêu.
Đối tượng có liên quan trong nhóm móc túi đã bị bắt giữ tại thành phố Cà Mau.
Khai thác nhanh, lực lượng đã tiến hành bắt khẩn cấp Lê Thị Đào.
Cùng chú tại địa chỉ với hai đối tượng trên.
Tại cơ quan điều tra, Lê Thị Đào, đối tượng cầm đầu nhóm móc túi.
Đã thừa nhận toàn bộ hành vi.
Được biết, các đối tượng trong nhóm móc túi này đều có họ hàng với nhau.
Lê Thị Đào và Lê Thị Bích vốn là mẹ chồng và nàng dâu. Thì đối tượng là với là cách ăn mặc là rất là lịch sự. Đó. Đối tượng này đến các tiệm vàng là trên địa bàn thị trấn là trà trộn vào đó để là phát hiện những người đến là tiệm vàng để mua bán giao dịch, rồi sau đó là quan sát, là lợi dụng sơ hở.
Đối tượng là vào trực tiếp để trao đổi với chủ tiệm vàng để là gây cái sự chú ý.
Sau đó để mà cho cái đối tượng còn lại để thực hiện cái hành vi móc túi.
Thì sau khi thực hiện hành vi móc túi thì đối tượng là nhanh chóng và lên xe là tẩu thoát.
Cùng với hai đối tượng ở phía ngoài là ngoài xe là chờ.
Qua các vụ việc trên, bà con ở các vùng nông thôn cần hết sức cảnh giác.
Khi đến trao đổi, mua bán vàng tại các điểm chợ trung tâm.
Đồng thời khi bị móc túi.
Cần truy hô cho người dân hỗ trợ và báo ngay cho lực lượng chức năng.
Để tiến hành truy bắt các đối tượng.
Dùng dao đâm làm hai người tử vong, đối tượng Lãnh Văn Biên sinh năm 1990.
Tạm trú tại tổ 9 phường Sông Hiến, thành phố Cao Bằng.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Cao Bằng ra lệnh bắt khẩn cấp.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận ngày 31 tháng 7 vừa qua.
Trên quốc lộ 204 thuộc tổ Xuân Trường, thị trấn Xuân Hòa, huyện Hà Quảng.
Do bị Hoàng Văn Minh và Hứa Văn Quý cùng chú tại thị trấn Xuân Hòa chặn đánh.
Biên đã dùng dao đâm khiến hai nạn nhân tử vong tại bệnh viện.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Biên, cơ quan công an thu giữ một con dao nhọn.
Và một số tăng vật có liên quan đến vụ việc.
Còn tại Đồng Tháp, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Hồng Ngự.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với đối tượng Hà Văn Nên.
Trú tại phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự về hành vi vi phạm quy định.
Về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ gây chết người.
Theo kết quả điều tra bước đầu, ngày 28 tháng 7 năm 2016.
Đối tượng Hà Văn Nên điều khiển xe mô tô trên tuyến đường đai nông thôn.
Thuộc khóm 5 phường An Thạnh, thị xã Hồng Ngự.
Do thiếu chú ý quan sát đã đâm vào bà Phan Thị Sàng sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Chú cùng địa phương đang đi bộ cùng chiều phía trước.
Hậu quả làm bà Sàng bị chấn thương vùng đầu và tử vong sau đó tại bệnh viện.
Phần cuối như thường lệ. Gió giật cấp 6, cấp 7.
Ngoài ra, do hoạt động của gió mùa Tây Nam nên khu vực Nam Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển quần đảo Trường Sa, vùng biển ngoài khơi các tỉnh.
Từ Bình Thuận đến Cà Mau tiếp tục có gió mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Đến với thời tiết trên đất liền, các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ.
Trong 3 ngày tới trời nhiều mây, có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to đến rất to.
Đề phòng có gió giật mạnh trong cơn rông, lũ quét và sạt lở đất.
Nhiệt độ ngày đêm dao động từ 23.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu vùng xoáy thấp suy yếu từ cơn bão.
Bắt đầu từ đêm nay, ở phía Đông Bắc Bộ có mưa, có nơi mưa vừa đến rất to.
Lưu ý vùng núi và vùng Trung Du sẽ có mưa to đến rất to.
Dự kiến đợt mưa lần này sẽ kéo dài nhiều ngày.
Nên ngoài đề phòng có gió giật mạnh trong cơn dông.
Người dân cũng cần đề cao cảnh giác với khả năng có lũ quét và sạt lở đất.
Ở vùng núi hay ngập lụt ở vùng trũng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa xuống đến Thừa Thiên Huế.
Hôm nay, nắng nóng sẽ giảm dần và tiếp tục có xu hướng giảm thêm trong ngày mai.
Sau đó sang ngày mùng 4 và ngày mùng 5 tháng 8.
Khu vực khả năng sẽ chuyển nhiều mây, có mưa rào và dông rải rác.
Nắng nóng vì thế cũng được dập tắt hoàn toàn trên khu vực.
Nhiệt độ dao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Từ ngày mùng 3 đến ngày mùng 5, mây thay đổi, ngày nắng.
Chiều tối có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng ngày mùng 4 và ngày mùng 5, phía Bắc có mưa rào rải rác.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 25 đến 35 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới trời mây thay đổi đến nhiều mây.
Có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong ngày mùng 3 và ngày mùng 4, sau mưa sẽ giảm hơn về cường độ.
Cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh trong cơn rông.
Nhiệt độ là từ 21 đến 31 độ.
Trường gió Tây Nam.
Có cường độ mạnh sẽ chi phối các tỉnh thành Nam Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Do vậy mà toàn vùng có mưa tăng hơn về cường độ.
Đặc biệt trong thời điểm chiều tối sẽ xuất hiện nhiều nơi có lượng mưa vừa.
Có nơi mưa to và rông.
Người dân cần đề phòng với các hiện tượng thời tiết nguy hiểm trong cơn dông.
Như là tố, lốc xoáy và gió giật mạnh.
Đợt mưa rông lần này tại các tỉnh thành phía Nam sẽ còn duy trì đến ngày 4 tháng 8.
Sau đó, từ ngày mùng 5 sẽ có xu hướng giảm hơn về cường độ trên khu vực.
Bản tin 113 online của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào tạm biệt.